Chỉ trong vòng 2 ngày 28 và 29 tháng 5, trên địa bàn huyện Châu Thành và huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã xảy ra 5 điểm sạt lở đất bờ sông.
Làm ảnh hưởng nặng đến lộ giao thông nông thôn và 5 căn nhà của người dân, ước tính thiệt hại trên 400 triệu đồng.
Sau khi nhận được tin báo của người dân về vụ sụt lún sạt lở đất nói trên, địa phương đã khẩn trương khắc phục theo phương châm 4 tại chỗ.
Thực hiện rào chắn tại khu vực sạt lở để bảo đảm an toàn cho người dân.
Từ đầu năm đến nay, Hậu Giang xảy ra 19 điểm sạt lở đất bờ sông, tổng chiều dài sạt lở là 467 m, diện tích mất đất trên 2.100 m2, ước tổng thiệt hại trên 1,4 tỷ đồng.
Hiện nay Hậu Giang đang tiến hành kiểm tra tổng hợp theo dõi các điểm sung yếu về sạt lở trên các tuyến kênh, sông và cắm biển cảnh báo để người dân và phương tiện qua lại phòng tránh an toàn.